Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Trọng Hùng, phóng viên báo Gia đình Việt Nam sinh năm một nghìn chín.
Trú tại thôn Hưng Lộc, xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội cưỡng đoạt tài sản, quy định tại khoản 2 điều 170 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo tài liệu của cơ quan công an, khoảng tháng 4 năm 2019, Nguyễn Trọng Hùng, phóng viên.
Phụ trách văn phòng đại diện báo Gia đình Việt Nam tại Nghệ An tiến hành thu thập thông tin.
Hình ảnh về đoàn xe vận tải xăng dầu của công ty xăng dầu Lào đổ xăng dầu vào can nhựa.
Tại hai cửa hàng xăng dầu Đại Long thuộc xã Xuân Hồng và DKX Cầu Rong thuộc xã Xuân Lam.
Huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh để đưa theo xe sang Lào tiêu thụ.
Khi có video về hoạt động của đoàn xe trên, Hùng gọi điện cho những người có liên quan.
Và nhận số tiền là hơn 90 triệu đồng.
Qua những tài liệu chứng cứ ngày 3 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Trọng Hùng.
Về tội cưỡng đoạt tài sản, quy định tại khoản 2 điều 170 Bộ luật hình sự năm 2015.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã khám xét nơi ở của Nguyễn Trọng Hùng.
Tại xóm Xuân Hương, xã Nghi Đức, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.